Thưa quý vị, dịch Covid-19 xuất hiện thì ngay lập tức những chốt kiểm soát dịch được dựng lên.
Lực lượng làm nhiệm vụ ở các chốt kiểm soát dịch nay đã không quản ngại nguy hiểm.
Ngày đêm cùng chung tay tham gia vào cuộc chiến đẩy lùi dịch covid mười chín.
Ghi nhận về một đêm trực kiểm soát COVID-19 ở các chốt kiểm soát dịch tại tỉnh Quảng Ngãi.
Giờ đêm, tại chốt kiểm soát dịch trên tỉnh lộ 621 qua xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an, dân quân tự vệ túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát người ra vào địa phương, đo thân nhiệt tất cả những người qua chốt.
Đã nhiều ngày, các anh em làm việc xuyên đêm.
Dịch Covid-19 xuất hiện tại địa bàn nên nhiệm vụ này càng nặng nề hơn.

Chia phiên nhau ra để chia cắt các ca trực. Thì nói chung là anh em rất là vất vả. Gác việc gia đình để lo việc xã hội, không một ai nề hà, thậm chí là sẵn lòng tham gia trực chốt thực hiện nhiệm vụ. Đi được chứ? Chuyện nhụt chí, chán nản dường như không có chỗ trong suy nghĩ của lực lượng trực chốt khi dịch bệnh chưa được đẩy lùi. Em đi á.
Công việc này thì mình cũng không thể mà nói là nản là không thể nói được.
Công việc nhiệm vụ là mình phải làm thôi.
Mình phải cố gắng lên vì mọi người, vì cộng đồng.
Nên mình phải cố gắng mình làm cho hết nhiệm vụ chứ không thể nói là tự nản được.
Đêm về khuya, đường đã vắng người.
Những người trực tại chốt kiểm soát covid mười chín vẫn không ngủ.
Tất cả cùng thức để cùng chung một mục tiêu là bám chốt, quyết chiến thắng trong cuộc chiến chống Covid-19.
Để cuộc sống của người dân trở lại với nhịp sống bình thường.